Cục Phòng chống HIV/AIDS, Bộ Y tế vừa có công văn gửi Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hải Phòng.
Yêu cầu báo cáo thông tin nhóm cộng đồng triển khai xét nghiệm HIV cho học sinh.
Trong hai ngày 18 và 19 tháng 8, Cục Phòng chống HIV/AIDS nhận được thông tin của báo chí phản ánh về việc nhóm bông hồng đen.
Là một nhóm cộng đồng tổ chức tuyên truyền và lấy mẫu máu xét nghiệm của học sinh trường trung học cơ sở.
Ở phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng không thông qua phụ huynh hay nhà trường và chính quyền địa phương.
Cục Phòng chống HIV/AIDS đề nghị Sở Y tế, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hải Phòng phối hợp với các đơn vị liên quan.
Làm rõ thông tin các báo phản ánh và có văn bản báo cáo về Cục Phòng chống HIV/AIDS trước 12 h ngày 22 tháng 8.
Để báo cáo lãnh đạo Bộ Y tế, tăng cường việc quản lý, chấn chỉnh các hoạt động của nhóm cộng đồng.
Triển khai hoạt động tư vấn xét nghiệm HIV tại cộng đồng theo đúng quy định của pháp luật.
Và hướng dẫn chuyên môn của Bộ Y tế. Lực lượng công an cũng đã vào cuộc để xác minh làm rõ vụ việc.
Hôm qua, Hoàng Thế Anh trú tại huyện Thanh Miện và Nguyễn Văn Nguyên trú tại thành phố Chí Linh.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đưa ra xét xử về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, hai đối tượng đã ba lần tổ chức cho 14 người Việt Nam.
Trốn sang Campuchia bằng đường biển và đường bộ để hưởng lợi số tiền 231 triệu đồng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Căn cứ các quy định của Bộ luật Hình sự, hội đồng xét xử tuyên phạt Hoàng Thế Anh 8 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Văn Nguyên 7 năm 9 tháng tù cùng về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Còn tại tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng vừa phát hiện vụ đưa người nhập cảnh trái phép từ Lào về Việt Nam.
Trước đó vào lúc 20 h 10 phút ngày 19 tháng 8 tại tổ 2 khóm Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Lực lượng biên phòng đã phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe mô tô chở theo phía sau ba người có biểu hiện nghi vấn.
Khai thác nhanh, người điều khiển xe mô tô khai tên là Kho Ta, 26 tuổi, trú tại huyện Sepol, tỉnh Savannakhet, Lào.
Trước đó, Khota nhận được điện thoại của một người Việt Nam đề nghị chở ba người đàn ông Việt Nam rồi sẽ được trả công.
Tuy nhiên, trên đường mòn biên giới để nhập cảnh trái phép từ Lào về Việt Nam thì bị bắt giữ.
Ba người đàn ông được đối tượng đưa từ Lào về Việt Nam gồm Nguyễn Văn Đồng, 43 tuổi, Bùi Văn Tùng, 33 tuổi.
Và Trần Văn Linh, 34 tuổi, cùng trú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Khai rằng do muốn về Việt Nam nhưng không có đủ giấy tờ nên đã nhờ người liên hệ để được nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật vẫn có diễn biến hết sức phức tạp.
Tại địa bàn thành phố Hà Nội thời gian vừa qua đã xảy ra tình trạng thanh thiếu niên từ địa bàn các tỉnh khác tụ tập về hoạt động phạm tội.
Đây đều là các đối tượng đã bỏ học, gia đình không quản lý, quen biết nhau qua mạng xã hội.
Sau đó cùng hẹn nhau lập thành các hội nhóm để hoạt động với tính chất vô cùng manh động và liều lĩnh.
Bảy đối tượng này vừa bị công an quận Thanh Xuân, Hà Nội bắt giữ về hành vi cướp tài sản và gây rối trật tự công cộng.
Các đối tượng đều trong độ tuổi từ 14 đến 20, đến từ các tỉnh Hòa Bình, Thanh Hóa, Tuyên Quang, Ninh Bình.
Dạng sáng ngày 6 tháng 7, các đối tượng đã hẹn nhau qua mạng xã hội, sau đó đem theo tiếp sắt, dao phóng, đi diễu phố.
Và khi gặp hai thanh niên khác, nhóm đối tượng đã đuổi đánh và cướp chiếc xe máy của hai người này. Chúng tôi đã phối hợp với phòng hình sự tiến hành rà soát. Đây là một cái vụ án.
có hành vi đuổi đánh ánh sáng và chiếm đoạt xe máy honda way của ánh sáng
Chiếm đoạt cái xe máy Honda Way của anh Sáng. Tính đến thời điểm hiện tại thì chúng tôi đã triệu tập 12 đối tượng và làm rõ hành vi các đối tượng này.
Nhóm đối tượng này cũng có đặc điểm chung, đó là hầu hết còn trong độ tuổi học sinh, sinh viên.
Nhưng đã bỏ học, gia đình cũng không quan tâm quản lý.
Khi chỉ một đối tượng thì không có sự hung hãn, nguy hiểm.
Nhưng khi chúng tụ tập hẹn nhau qua mạng xã hội, lập thành nhóm.
Có khi lên đến hàng chục đối tượng thì trở nên rất manh động.
Liều lĩnh và kích động lẫn nhau hành động chỉ để thể hiện bản thân.
Cứ tối đến là rủ nhau ở trên Messenger, tụ tập nhắn tin với nhau qua mail. Bọn cháu tập hợp ở nhà Lương ạ. Xong rồi bọn cháu đi sang bên Quý Nỗ Đông Anh để lấy phóng lợn với cả tiếp sắt ạ. Rồi bọn cháu đi lên nhà hát ạ. Bọn cháu cầm đi cho oai. Ban ngày thì bọn cháu ở trọ thì không làm gì, tối đến thì bọn cháu nhắn tin qua mạng xã hội để tụ tập, để đi tìm các đối tượng để đánh nhau.
Những đối tượng thì bọn cháu không cần quen biết, thì thấy đi xe không biển với lại lạng lách các kiểu, bọn cháu gặp bọn cháu đánh.
Bọn cháu ghét các kiểu như thế, không cần có lý do.
Vấn nạn thanh thiếu niên vi phạm pháp luật đang diễn ra hết sức nhức nhối, nhất là tại địa bàn Hà Nội.
Bởi đây là nơi mà các đối tượng.
Từ nhiều tỉnh thành khác tập trung về hoạt động.
Do đó, công tác đấu tranh phòng ngừa của lực lượng công an gặp rất nhiều khó khăn.
Cái khó khăn trong đấu tranh đối với các loại tội phạm này, thứ nhất là các đối tượng, bản thân các nhóm đối tượng này không hề quen biết nhau.
Và chỉ có hẹn nhau trên mạng xã hội, sau đó thành lập các hội nhóm trên mạng xã hội và tụ tập đi gây án.
Bản thân các đối tượng không biết gì vào nhau, các đối tượng sử dụng xe gắn máy nhưng tất cả các xe đều đã tháo biển kiểm soát.
Và các đối tượng này thì đại đa số đều từ các cái tỉnh lẻ lên, tụ tập lên, sau khi gây án xong thì các đối tượng lại khẩn trương đi về địa phương của mình.
Cho nên là cũng trong công tác điều tra truy xét cũng rất là khó khăn.
Công an quận Thanh Xuân hiện tại đang duy trì một lực lượng 17 đồng chí tiến hành tuần tra trên các tuyến phố chính của quận Thanh Xuân.
Ví dụ như tuyến Nguyễn Trãi, Lê Văn Lương và đặc biệt tuyến Trường Chinh Giải Phóng để nhằm ngăn chặn, hạn chế, phòng ngừa loại tội phạm này xảy ra.
Mặc dù hàng loạt các nhóm đối tượng liên tục bị lực lượng công an Hà Nội đấu tranh chấn áp trong thời gian vừa qua.
Tuy nhiên, thực tế đã cho thấy để ngăn chặn phòng ngừa loại tội phạm này đang rất cần ngăn chặn từ gốc.
Đó là phải có sự vào cuộc của gia đình, nhà trường và các cấp chính quyền địa phương.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với Công an quận Lê Trân.
Kịp thời dập tắt đám cháy nhà dân, cứu thoát ba người mắc kẹt ra khỏi đám cháy.
Cụ thể vào lúc 4 giờ 20 phút ngày 21 tháng 8, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hải Phòng.
Nhận được tin báo có cháy tại nhà số 226 đường Thiên Lôi, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân, đã điều động lực lượng và phương tiện.
Thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 1 đến hiện trường, phối hợp với công an quận Lê Trân.
Tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Lúc này đám cháy đang phát triển tại tầng 1, khói bao trùm toàn bộ căn nhà 3 tầng một tum.
Có hai lớp cửa bị khóa bên trong, đồng thời có ba nạn nhân đang kẹt trên ban công tầng 3. Lực lượng chữa cháy đã tiến hành phá cửa.
Triển khai phong tỏa, dập tắt đám cháy, vừa cử tổ công tác vượt qua đám cháy, dùng mặt nạ cách ly, cứu ba nạn nhân ra khỏi đám cháy thành công.
Sau khoảng 20 phút nỗ lực, lực lượng chữa cháy đã dập tắt lửa và kiểm soát tình hình.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đang tiến hành xác minh giải quyết đơn tố giác tội phạm của bà Nguyễn Thị Thu Thủy.
Trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai với nội dung tố giác Đặng Sơn Hải sinh năm 1990, trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, bà Thủy tố giác Đặng Sơn Hải lừa đảo chiếm đoạt của bà số tiền 138 triệu đồng và một xe ô tô có đặc điểm là loại xe 7 chỗ ngồi.
Hiệu Ford Everest màu sơn đen, biển kiểm soát 60A 85996, số máy số khung đang hiện trên màn hình.
Xe có giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô số 171986 do Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai cấp ngày 23 tháng 10 năm 2020.
Để phục vụ công tác xác minh, giải quyết đơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đề nghị.
Người dân nếu phát hiện được người, đối tượng đang quản lý sử dụng xe có đặc điểm như trên.
Thì báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng qua phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Ở địa chỉ số 4 Trần Bình Trọng, phường 5, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng hoặc điều tra viên Trần Minh Huy.
Số điện thoại 0972 850 889 để phối hợp giải quyết.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ vận chuyển trái phép 19 kg vàng từ Campuchia về Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 5 đối tượng liên quan về tội vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Trước đó, tổ công tác phát hiện đối tượng Nguyễn Tấn Phong đang điều khiển xuồng máy vận chuyển hàng hóa.
Từ hướng Campuchia về Việt Nam nên tiến hành áp sát bắt giữ đối tượng.
Tuy nhiên, lợi dụng đêm tối, đối tượng đã nhảy xuống sông lặn trốn về phía bờ Campuchia.
Cùng lúc này, tổ công tác trên đường bộ đã khống chế và đưa hai đối tượng là Hồ Văn Sơn và Nguyễn Hoài Tâm.
Về cơ quan công an làm việc, tại đây Sơn và Tâm khai nhận đã tham gia đường dây vận chuyển trái phép hàng hóa là vàng thỏi và vàng nữ trang qua lại biên giới.
Kiểm tra sơ bộ tăng vật trên sùng máy, lực lượng công an phát hiện bên trong bao màu trắng có nhiều thỏi vàng và nữ trang.
Với tổng trọng lượng khoảng 19 kg.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tạm giữ thêm Nguyễn Xuân Kiếm và Lý Thị Huệ.
Cùng chú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, đồng thời khám xét khẩn cấp các địa điểm chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với các đối tượng có liên quan, tạm giữ nhiều thỏi kim loại màu vàng và đồ nữ trang có tổng trọng lượng khoảng 14 kg.
Hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Đưa ra các thông tin gian dối để bị hại tin tưởng, đưa tiền chạy việc rồi chiếm đoạt.
Hai bị cáo là Cao Thanh Ân, trú tại Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam và Nguyễn Quang Nghĩa, trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử sơ thẩm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo có trạng, mặc dù không quen biết với bất cứ lãnh đạo cấp cao nào ở Quảng Nam và Đà Nẵng.
Nhưng Nghĩa và Ân vẫn bàn bạc và thống nhất đưa ra các thông tin gian dối có khả năng chuyển công tác từ Quảng Nam về Đà Nẵng.
Để một bị hại tin tưởng chuyển số tiền 225 triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền của bị hại, cả hai đã chiếm đoạt.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định từ tháng 2 năm 2022 đến tháng 4 năm 2022, trên địa bàn huyện Gio Linh.
Tỉnh Quảng Trị và thành phố Đà Nẵng, Ân và Nghĩa đã thực hiện 5 vụ lừa đảo.
Trong đó Ân chiếm đoạt 725 triệu đồng, Nghĩa chiếm đoạt 225 triệu đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Cao Thanh Ân 13 năm tù, Nguyễn Quang Nghĩa 4 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn tại Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Quyên.
Quê ở tỉnh Cà Mau để điều tra và làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ công an, Quyên và đối tượng Ngô Hoàng Khan chưa rõ lai lịch, không có ngành nghề nên rủ nhau đến địa bàn huyện Long Thành.
Tìm người sơ hở trong việc quản lý tài sản rồi ra tay cướp giật tài sản.
Khi đến ấp 3 xã Tam An, huyện Long Thành thì phát hiện anh Võ Thành Tuấn Em đang điều khiển xe máy.
Trên cổ có đeo một sợi dây chuyền trị giá gần 13 triệu đồng.
Khan điều khiển xe ép sát để Quyên nhanh tay giật sợi dây chuyền rồi tẩu thoát.
Tài sản cướp giật được, các đối tượng đã mang bán được 6 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Hiện công an huyện Long Thành vẫn đang truy bắt Khan.
Tại tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng vừa phát hiện vụ đưa người nhập cảnh trái phép từ Lào về Việt Nam.
Trước đó vào lúc 20 h 10 phút ngày 19 tháng 8 tại tổ 2 khóm Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng biên phòng đã phát hiện một nam thanh niên điều khiển mô tô chở theo phía sau ba người có biểu hiện nghi vấn.
Khai thác nhanh, người điều khiển xe mô tô khai.
Nhận tên là Kho Ta, trú tại tỉnh Savanakhet, Lào.
Trước đó, Khota nhận được điện thoại của một người Việt Nam đề nghị chở ba người đàn ông về Việt Nam rồi sẽ được trả công.
Tuy nhiên, trên đường mòn biên giới để nhập cảnh trái phép từ Lào về Việt Nam thì bị bắt giữ.
Ba người đàn ông được đối tượng đưa từ Lào về Việt Nam là Nguyễn Văn Đồng, Bùi Văn Tùng và Trần Văn Linh.
Cùng chú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Ba người này khai nhận là do muốn về Việt Nam nhưng không có đủ giấy tờ nên đã nhờ người liên hệ để được nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Hiện vụ việc vẫn đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Trước thông tin một người dân ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đăng tải hình ảnh chụp chiếc xe Kia Karen màu trắng có gắn biển kiểm soát 19A55555 lên trang fanpage xe Phú Thọ.
Khẳng định là biển số này đã có chủ.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Phú Thọ đã vào cuộc xác minh và làm rõ, khẳng định thông tin mang biển kiểm soát 19A55555 đã có chủ là sai sự thật.
Theo kết quả xác minh ngày 19 tháng 8 năm 2023, admin của Facebook xe Phú Thọ đã lấy thông tin hình ảnh trên mạng Photoshop gắn với biển kiểm soát 19A55555 lên xe Kia màu trắng.
Để đăng tải lên xe Phú Thọ với nội dung biển số này đã có chủ nhằm mục đích câu view.
Được biết, biển kiểm soát 19A55555 của tỉnh Phú Thọ phải đến ngày 22 tháng 8 năm 2023 mới chính thức mở phiên đấu giá.